Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai.
Thưa quý vị, mùa hè là thời gian được phép nghỉ ngơi của học sinh sinh viên sau mỗi một năm học.
Nhưng mùa hè cũng được coi là học kỳ 3 với giáo trình mở để các em có thể học và trải nghiệm nhiều điều thú vị từ cuộc sống.
Trở thành những quân nhân tí hon, làm quen và học tập đức tính tốt đẹp của người lính.
Tham gia những trại hè trải nghiệm để trưởng thành, thậm chí là đi làm những công việc thời vụ hay là những chuyến đi tình nguyện đầy cảm xúc.
Đó đều là những bài học vô cùng bổ ích, cần thiết cho cuộc sống mà giáo dục trong nhà trường chưa thể lấp đầy.
Năm nay là năm thứ năm, Tỉnh đoàn, Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Bình phối hợp tổ chức các chương trình học kỳ quân đội.
Trong lễ xuất quân, các em rất háo hức, sẵn sàng để được trải nghiệm và học hỏi thêm những điều mới mẻ.
Các bậc phụ huynh cũng kỳ vọng đây sẽ là cơ hội tốt để con em họ rèn luyện tính tự lập và trưởng thành hơn.
Là một cái hoạt động rất bổ ích.
Và cảm giác như là mình.
Cũng rất là tự hào khi chính con của mình được tham gia các hoạt động này.
Chị nghĩ rằng đây là một cái môi trường rất là tốt để cho các con rèn luyện và biết được cái gian khổ vất vả của các anh chiến sĩ.
Và từ đó thì có được cái sự cố gắng và rèn luyện tốt hơn.
Học kỳ quân đội kéo dài 10 ngày, các em sẽ được rèn luyện ý thức tự lập, tuân thủ kỷ luật khắt khe, tác phong quân đội.
Các em cũng được rèn luyện một số kỹ năng mềm.
Như sinh hoạt tập thể, tăng gia sản xuất, thể dục thể thao, nhảy dân vũ, các trò chơi vận động, tham gia một số hoạt động thiện nguyện phù hợp.
Cháu lựa chọn học kỳ trong quân đội để tăng lên kiến thức của chúng ta trong mùa hè này.
Cháu cảm thấy rất vui.
Cháu hứa sẽ rèn luyện chăm ngoan học giỏi.
Trong chương trình thì chúng tôi có thiết kế các nội dung như là giáo dục về truyền thống, giáo dục về kiến thức quốc phòng, giáo dục về các kiểu kỹ năng trong xã hội.
Giáo dục về các kỹ năng để.
Phản ứng với các hoạt động sinh hoạt hàng ngày.
Ban tổ chức cũng đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, huấn luyện, nơi ăn, nghỉ, thao trường, bãi tập một cách đầy đủ, an toàn và tốt nhất.
Nội dung học tập thiết thực, phù hợp với tâm lý của lứa tuổi, những điều bổ ích, thiết thực và cả những kỷ luật khắt khe, hứa hẹn cho các em một kỳ nghỉ hè lý thú.